Ngày 1 tháng 9 tại thành phố Hội An, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ khánh thành đưa nhà nuôi dưỡng điều trị người có công Quảng Nam vào hoạt động.
Đây là một trong những công trình chào mừng kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 của tỉnh.
Nhà nuôi dưỡng và điều trị người có công Quảng Nam được khởi công xây dựng trong khuôn viên của Trung tâm nuôi dưỡng, điều trị người có công tỉnh Quảng Nam vào tháng 4 năm 2000.
Đến nay công trình đã hoàn thiện đưa vào sử dụng với diện tích gần 1.600 m2, gồm hai khối nhà chính với 16 phòng ở đầy đủ, tiện nghi và được bố trí khép kín, có quy mô nuôi dưỡng, điều trị 32 người.
Tổng nguồn vốn đầu tư công trình hơn 12,5 tỷ đồng, trong đó Bộ Quốc phòng hỗ trợ 5,5 tỷ đồng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hỗ trợ 3,75 tỷ đồng, còn lại là nguồn vốn đối ứng của tỉnh.
Công trình đưa vào sử dụng sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho trung tâm trong việc nuôi dưỡng, điều trị người có công.
Trung tâm nuôi dưỡng điều trị người có công Quảng Nam được thành lập từ năm 1976. Hàng năm trung tâm nhận nuôi dưỡng điều trị khoảng 1.200 thương bệnh binh nặng ở các địa phương.
Ngoài ra, trung tâm còn là nơi tiếp nhận phục vụ công tác điều dưỡng luân phiên hàng năm cho hơn 4.000 lượt người có công với cách mạng.